Cục Cảnh sát Giao thông đang xây dựng cơ sở dữ liệu công khai lỗi vi phạm giao thông, dự kiến đến năm 2018 sẽ thí điểm hệ thống tra cứu trực tuyến, giúp lái xe có thể tra cứu theo biển số để biết được lỗi bị phạt nguội.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, đơn vị đang xây dựng cơ sở dữ liệu và phần mềm phục vụ thí điểm công khai lỗi vi phạm giao thông trên hệ thống trang web của cục, phục vụ các lái xe tra cứu lỗi vi phạm trực tuyến trên toàn quốc.
Đề án xây dựng phần mềm và cơ sở dữ liệu công khai lỗi vi phạm được khởi động từ năm 2016, dự kiến đến năm 2018 sẽ thí điểm trên trang web của Cục Cảnh sát Giao thông.
Lái xe trên toàn quốc có thể tra cứu các lỗi vi phạm của mình theo biển số. Hiện Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng đã thí điểm công khai lỗi vi phạm giao thông trực tuyến.
Việc này bước đầu đã có những động thái tích cực, hữu ích, tỷ lệ lái xe tự tìm đến cơ quan nộp phạt tăng hơn so với trước đây.